Cũng trong ngày hôm qua, tại cầu Hàm Luông, đường Võ Nguyên Giáp, xã Bình Phú, thành phố Bến Tre đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm một người chết.
Theo các nhân chứng có mặt tại hiện trường cho biết, thì vào thời điểm trên, anh Trần Văn Phong Em sinh năm 1986, ngụ tỉnh Long An, điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng từ huyện Mỏ Cày Bắc về thành phố Bến Tre.
Khi đến khu vực trên, do Phong Em điều khiển xe máy vượt xe buýt do tài xế Nguyễn Văn Hoàng Thắng, ngụ xã An Định, Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre điều khiển.
Đang chạy cùng chiều phía trước. Do không làm chủ tay lái nên xe của anh Trần Văn Phong Em đã tông trực diện vào xe cấp cứu biển kiểm soát 84A.
Do Dương Minh Khởi, ngụ tỉnh Trà Vinh điều khiển, đang lưu thông theo hướng ngược lại. Hậu quả vụ tai nạn đã làm anh Trần Văn Phong em tử vong tại chỗ, xe cấp cứu bị hư hỏng nặng.
Thưa quý vị, thành phố Cần Thơ là nơi tập trung nhiều hàng quán, điểm kinh doanh bia rượu, vì thế cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn giao thông và trật tự xã hội.
Nhất là vào ban đêm. Tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông trong tình trạng say rượu hoặc có nồng độ cồn vượt ngưỡng cho phép vẫn còn xảy ra.
Chính vì vậy, đây được xem là một trong những lỗi vi phạm cần được xử lý nghiêm nhằm răn đe và nhắc nhở người dân cần phải chấp hành đúng luật an toàn giao thông để không xảy ra những vụ tai nạn đáng tiếc.
20 giờ, đội tuần tra dẫn đoàn của cảnh sát giao thông thành phố Cần Thơ xuất phát làm nhiệm vụ.
Trên đường tuần tra, nhận được tin báo của quần.
Nhân dân, lực lượng phát hiện nhóm khoảng 10 thanh thiếu niên có hành vi gây rối trật tự công cộng.
Lực lượng lập tức đến làm việc và bắt giữ ba thanh niên về trụ sở công an phường gần đó.
Tại đây, các đối tượng khai nhận có uống rượu bia nên dẫn tới đánh nhau.
Nồng độ cồn là 0,485 mg trên lít khí thở, mức phạt này là 3,5 triệu.
Nãy giờ uống nhiều không anh?
Anh nghĩ có 5 chai có nhiều không?
Nhiều người vi phạm liên tục dùng điện thoại để nhờ giải cứu.
Cũng có người nghiêm túc chấp hành và kết quả chung là phải ký tên vào biên bản vi phạm.
Hiện nay, nếu vi phạm về nồng độ cồn ở mức cao nhất, người lái xe ô tô có thể bị phạt đến 18 triệu đồng và bị tước bằng lái đến 6 tháng.
Còn với xe hai bánh, mức phạt cao nhất với lỗi này cũng tăng thêm 1 triệu lên mức 4 triệu đồng.
Theo nhiều người, mức phạt theo Nghị định 46 cao như vậy sẽ có tác dụng răn đe nhiều hơn.
Khi mà được.
Lực lượng hướng dẫn rồi thì họ cũng chấp hành.
Rồi chấp nhận cái lỗi vi phạm của mình.
Rồi từ đó mà họ sẽ tuyên truyền cho những người xung quanh mình.
Là mức phạt cao thì có thể là những người khác sẽ hạn chế lại lỗi vi phạm.
Nếu mà mình đi nhậu sau này mình nghĩ là nếu có phạt thì mình đi taxi.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Cần Thơ cũng cho biết.
Càng về khuya, càng có nhiều trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, chạy quá tốc độ.
Trong đợt cao điểm này.
Lực lượng sẽ thường xuyên tuần tra xử lý các lỗi vi phạm từ tối hôm trước đến rạng sáng hôm sau.
Theo thống kê của công ty cổ phần đường sắt Phú Khánh.
Hiện trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa có 252 điểm giao cắt đồng mức giữa đường bộ và đường sắt.
Trong đó có 93 điểm giao cắt hợp pháp được xây dựng các đường ngang.
Và 159 điểm giao cắt đã hình thành lối đi dân sinh bất hợp pháp.
Tiềm ẩn nguy cơ về tai nạn giao thông đường sắt.
Các lối đi dân sinh này mọc lên khắp nơi, tập trung nhiều nhất là ở khu vực thành phố Nha Trang.
Huyện Cam Lâm và Vạn Ninh.
Trừ các nơi có gác chắn, hầu hết các điểm giao cắt giữa đường bộ và đường sắt còn lại.
Đều không đảm bảo an toàn do hạn chế về tầm nhìn và quan sát tàu hỏa.
Nên luôn luôn tiềm ẩn về tai nạn giao thông.
Theo Ban An toàn giao thông tỉnh, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Đã xảy ra 6 vụ tai nạn giao thông đường sắt làm chết 6 người và bị thương 3 người.
Mới đây, Công an tỉnh Ninh Bình đã tổ chức lễ ra quân hưởng ứng tháng an toàn giao thông năm 2000.
Và phát động cao điểm thực hiện Nghị định số 46, Nghị định số 132.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy nội địa.
Trong đợt cao điểm này, Công an tỉnh sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương.
Tập trung phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi lấn chiếm lòng lề đường, vỉa hè làm nơi kinh doanh.
Làm cản trở, gây mất an toàn giao thông trên các tuyến giao thông, kiên quyết xử lý các hành vi.
Uống rượu bia điều khiển phương tiện, lạng lách đánh võng, đi không đúng phần đường.
Làn đường, chạy quá tốc độ. Ngay sau lễ phát động, Công an tỉnh phối hợp với tỉnh đoàn Ninh Bình.
Tổ chức lễ diễu hành qua các trục đường chính của thành phố Ninh Bình để tuyên truyền về tháng an toàn.
giao thông và cao điểm thực hiện các nơi nghị định bốn mươi sáu một trăm ba mươi hai của chính phủ
Là số tiền đầu tư xây dựng mở rộng đường nối Phan Thiết ra Mũi Né và sân bay Phan Thiết.
dự án phải không xây dựng vào cuối năm hai nghìn mười sáu